Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí và cơ quan báo chí nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam và đại diện lãnh đạo các cục trong Công an Nhân dân, lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí và các cơ quan báo chí.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương các phóng viên, nhà báo, các cơ quan báo chí trong thời gian qua đã đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân trong công tác giữ gìn an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Bộ trưởng nhấn mạnh, năm 2022 đặt ra nhiều yêu cầu nhiệm vụ quan trọng trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, lực lượng công an sẽ tiếp tục xử lý các vi phạm pháp luật trên cơ sở không phải lấy thành tích, số lượng vụ án, đối tượng mà mục tiêu chính là giảm được tội phạm, duy trì trật tự kỷ cương xã hội.

Thay mặt các cơ quan báo chí, đồng chí Lê Quốc Minh, Tổng biên tập báo Nhân dân nhấn mạnh, thời gian qua, Bộ Công an đã chủ động cung cấp thông tin sớm, kịp thời đối với những vụ việc, vụ án điều tra khám phá đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Những thông tin chính thống này là cơ sở để định hướng cũng như nhận được sự ủng hộ, đồng thuận của nhân dân. Đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, tạo điều kiện của Bộ Công an đối với các cơ quan báo chí trong quá trình tác nghiệp, phản ánh chân thực, đậm nét hoạt động của lực lượng công an nhân dân, cũng như những tấm gương của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, tạo sự lan tỏa và tiếp cận nhanh đến với bạn đọc, công chúng.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức gặp mặt nhân dịp kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Hoàng Đăng Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định, thực tiễn cách mạng suốt 92 năm qua đã chứng minh sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng là nhân tố hàng đầu quyết định thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Thứ trưởng nêu rõ, tự hào về Đảng, chúng ta càng thêm tự hào về những đóng góp của Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong từng thời kỳ cách mạng, Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân đã chủ động làm tốt công tác tham mưu cho Đảng, Nhà nước, quyết định kịp thời, đúng đắn và tổ chức thực hiện thắng lợi những chủ trương, chính sách về bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ tích cực hiệu quả sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong thời kỳ đổi mới, Đảng ủy Công an Trung ương đã tham mưu cho Đảng, Nhà nước gắn kết chặt chẽ hai nhiệm vụ chiến lược là xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, kết hợp an ninh quốc phòng với kinh tế đối ngoại, xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc. Kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta vô cùng.

Giải quyết khiếu nại tố cáo trong Công an Nhân dân. Năm 2021, lực lượng thanh tra Công an Nhân dân đã đoàn kết thống nhất, bám sát tình hình, linh hoạt, chủ động tham mưu thủ trưởng công an cung cấp, hoàn thành xuất sắc kế hoạch thanh tra.
Nhiều cuộc thanh tra kiểm tra đạt chất lượng cao, công tác tiếp công dân, phân loại, xử lý, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo, kiến nghị phản ánh được thực hiện đúng quy định, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện quyền khiếu nại tố cáo.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, lực lượng thanh tra Công an Nhân dân cần nghiên cứu, nắm chắc quy định của một số văn bản mới được ban hành, đồng thời nhận thức sâu sắc mục đích, ý nghĩa của việc tổ chức tiến hành hai chuyên đề thanh tra diện rộng là thanh tra các mặt công tác xây dựng lực lượng, điều tra xử lý tội phạm và hậu cần của công an cấp huyện và thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Tại hội nghị, các báo cáo viên truyền đạt những nội dung mới của pháp luật về tổ chức và hoạt động thanh tra Công an Nhân dân, quy định về tiếp công dân đến khiếu nại tố cáo, kiến nghị phản ánh trong Công an Nhân dân, quy định về thực hiện dân chủ trong công tác thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo, tiếp công dân và phòng chống tham nhũng, trao đổi kinh nghiệm trong tiếp nhận, xử lý, giải quyết khiếu nại tố cáo, quy trình thanh tra chuyên ngành của lực lượng Công an Nhân dân.

Viên ma túy tổng hợp và 30 gam ma túy đá.
Đối tượng Nguyễn Tùng Anh trú tại thành phố Lạng Sơn.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào chiều qua, tổ công tác phát hiện xe ô tô 12A 08939 có biểu hiện nghi vấn.
Nên dừng kiểm tra.
Phát hiện lái xe Nguyễn Tùng Anh có nhiều biểu hiện bất thường, không tỉnh táo.
Tổ cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra phương tiện.
Phát hiện hơn 2 viên ma túy tổng hợp và 30 gam ma túy đá.
Tổ cảnh sát giao thông đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bàn giao vụ việc cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Giang tiếp tục điều tra mở rộng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Sau một tháng thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội phục vụ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cả nước đã xảy ra 963 vụ tai nạn giao thông.
Làm 565 người thiệt mạng và 599 người bị thương.
So sánh với 30 ngày trước liền kề đã giảm 378 vụ.
Giảm 90 người thiệt mạng và giảm 358 người bị thương.
Trong đó tai nạn giao thông đường bộ xảy ra 953 vụ.
Làm 558 người thiệt mạng, 598 người bị thương.
So sánh với 30 ngày trước liền kề, giảm 377 vụ.
Giảm 91 người thiệt mạng và giảm 358 người bị thương.
Tai nạn giao thông đường sắt xảy ra 7 vụ.
làm 5 người thiệt mạng, một người bị thương.
So sánh với 30 ngày trước liền kề tăng một vụ.
số người thiệt mạng và số người bị thương
Người bị thương không tăng không giảm. Tai nạn giao thông đường thủy nội địa xảy ra 3 vụ.
Làm 2 người thiệt mạng, so sánh với 30 ngày trước liền kề, giảm 2 vụ, tăng 1 người thiệt mạng.
Theo quy định, xe chở khách trên 9 chỗ trở lên kinh doanh dịch vụ hàng hóa bằng container.
Xe đầu kéo phải lắp đặt camera giám sát theo quy định tại Nghị định số 10/2020 của Chính phủ.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022. Lực lượng chức năng đã ra quân kiểm tra, xử lý.
Nhắc nhở các xe khách vi phạm. Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân tại bến xe Yên Nghĩa, thành phố Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, tất cả các xe này đều đã lắp camera giám sát hoạt động.
Khu vực tài xế hoạt động và khu vực hành khách ngồi trên xe. Tuy nhiên, ở một số xe.
Camera lắp không đúng vị trí, dẫn đến hình ảnh thu được trong khoảng không gian trên xe không đúng quy định. Nhiều xe đã được trang bị camera nhưng hình ảnh truyền về trung tâm lưu trữ không thường xuyên, chậm và đứt đoạn. Đội thanh tra giao thông vận tải Hà Đông thường xuyên phối kết hợp ngay từ những ngày đầu.
quy định nhiều xe đã được trang bị camera nhưng hình ảnh chuyển về trung tâm lưu trữ
không thử xuyên chậm và đứt đoạn
Các doanh nghiệp và lái xe, chủ xe thì đã thực hiện tốt công tác lắp camera.
Còn một số những trường hợp là lắp chưa chuẩn theo quy định của thông tư 12, tức là cái vị trí của lắp camera.
Chưa chuẩn, là chưa quan sát được hết các vị trí của người lái hoặc vị trí của cái cửa lên xuống.
Theo quy định của thông tư 12, thế thì chúng tôi đã kiểm tra và nhắc nhở đối với lái xe về báo cáo.
Các doanh nghiệp để điều chỉnh lại cái hướng.
Để đảm bảo quan sát được rõ hoạt động, hành vi của tài xế khi tham gia giao thông, camera giám sát trên xe cần được lắp đặt.
Sao cho đảm bảo nhìn thấy phần người lái xe từ phần bụng trở lên và tối thiểu 50% vô lăng điều khiển xe.
Không chỉ đảm bảo quan sát được toàn bộ khoang hành khách đối với xe vận tải hành khách từ 9 chỗ trở lên.
Camera giám sát Nghị định 10 cần đảm bảo quan sát được việc đóng, mở cửa xe, đảm bảo bao quát được tối thiểu 30% hình ảnh của cửa xe.
Để quan sát hành khách lên xuống xe.
Lắp camera này, bản thân tôi lái xe cũng cảm thấy an toàn hơn. Hành khách mà lên xuống và những hành khách ấy mà có ý đồ xấu thì không dám thực hiện.
Việc triển khai lắp camera giám sát đối với xe vận tải chở hàng hóa và hành khách từ 9 chỗ ngồi trở lên đã được quy định bắt buộc.
Nhưng đến nay, tỷ lệ lắp đặt theo thống kê của Cục Đường bộ mới chỉ hơn 60% số phương tiện trong diện bắt buộc thực hiện.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng thông qua tuần tra kiểm soát sẽ phát hiện và xử phạt nghiêm đối với các trường hợp cố tình không lắp đặt hoặc lắp đặt camera không đúng vị trí theo quy định. Trí theo quy định.
Ngay trước Tết, giá các mặt hàng xăng dầu đã tăng mạnh.
cụ thể từ mười năm h ngày hôm nay giá xăng e năm ron chín mươi hai trong nước đã tăng bốn trăm bốn mươi đồng một lít lên mức hai mươi ba năm trăm chín mươi đồng một lít

Trong khi đó, xăng RON 95 đã tăng thêm 490 đồng một lít lên mức 24.360 đồng một lít.
Như vậy là giá xăng trong nước đã có lần tăng thứ ba liên tiếp.
Không chỉ xăng, giá của các mặt hàng dầu tại kỳ điều hành lần này cũng được điều chỉnh tăng tương đối mạnh.
Giá bán đối với mặt hàng dầu diesel lên 18.900 đồng một lít, dầu hỏa là 17.790 đồng một lít và dầu ma rút là 16.990 đồng một kg.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 2.256 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là gần 1,8 triệu ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 174 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 79 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 74 triệu liều và tiêm mũi 3 là hơn 21 triệu liều.
Và đây là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.